Vì nghi ngờ vợ ngoại tình, Hùng đã dùng dao đâm chết tình địch.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố Phan Trọng Hùng, 27 tuổi, ngụ thôn 3.
Xã Ea Kapam, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, thời gian gần đây, Hùng phát hiện và nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm.
Với anh Hồ Văn Minh nên đã nhiều lần nói chuyện nhắc nhở cả hai người.
Ngày 21 tháng 2, Hùng phát hiện vợ mình và anh Minh đang ở cửa hàng xăng dầu Nam Tây Nguyên.
Nơi vợ Hùng đang làm việc.
Trong quá trình nói chuyện, giữa Hùng và anh Minh xảy ra xô xát.
Hùng dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực và bụng của anh Minh khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Hùng đến công an xã đầu thú.